Vâng, và cũng trong sáng ngày hôm nay, ngày 22 tháng 11, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Phạm Xuân Tiến cho biết.
Dự kiến đầu tháng 12, Hà Nội sẽ cho học sinh trung học phổ thông trở lại trường học.
Tiếp theo thì sẽ là các khối lớp khác của bậc trung học cơ sở.
Trong tuần này, từ ngày 22 đến ngày 28 tháng 11, toàn bộ học sinh trung học phổ thông trên địa bàn thành phố.
Sẽ tiêm phòng vaccine, sau đó là sẽ tiếp tục tiêm cho học sinh khối trung học cơ sở.
Kế hoạch tiêm chủng đảm bảo học sinh từ 12 đến 17 tuổi được tiêm nhanh nhất để có thể được tới trường học trực tiếp.
Trong quá trình học sinh trở lại trường học trực tiếp, nếu có vấn đề xảy ra.
Trường học sẽ lập tức khoanh vùng đảm bảo an toàn cho.